Trong chương trình làm việc nhân dịp đầu năm mới, sáng nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc.
Với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng trong năm 2018, tăng trưởng kinh tế của đất nước đạt chỉ tiêu đề ra.
Trong đó có sự đóng góp tích cực của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Năm 2019 sẽ là một năm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng của đất nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động các doanh nghiệp thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước để có những sáng tạo trong kinh doanh.
Tạo ra những sản phẩm mới có thể xuất khẩu ra thị trường nước ngoài.
Đồng thời đẩy mạnh liên kết hợp tác thương mại với các nước, phát huy vai trò trách nhiệm là cầu nối.
Nhằm chủ động xúc tiến thương mại, hợp tác đầu tư, góp phần quan trọng tạo ra nguồn thu cho đất nước.
Cũng trong chương trình làm việc đầu năm mới, thăm và làm việc tại Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam chính là nòng cốt cho sự phát triển của Hợp tác xã Việt Nam.
Với số lượng hiện nay, cả nước đã có trên 22.000 hợp tác xã đang hoạt động hiệu quả.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những nỗ lực của Liên minh Hợp tác xã.
Trong những năm qua, cụ thể trong năm 2018 đã liên doanh liên kết mở rộng thu hút nhiều nông dân vào hợp tác xã.
Tạo ra chuỗi sản phẩm nông nghiệp giá trị kinh tế cao trên thị trường.
Đồng chí cũng đề nghị Liên minh Hợp tác xã cần quyết tâm và quyết liệt hơn nữa.
Trong vai trò là cầu nối giữa hợp tác xã với người nông dân và các doanh nghiệp.
Qua đó giúp người nông dân thay đổi nhận thức trong quá trình sản xuất nông nghiệp.
Hướng tới nền nông nghiệp chất lượng cao với con người là chủ thể.